Cán bộ y bác sĩ bệnh viện Đống Đa và người dân nơi đây đã quen với hình ảnh những chị em trong tổ phụ nữ nấu cháo từ thiện phường Hàng Bột, chở nồi cháo lớn, thơm ngon tới bệnh viện, tươi cười múc từng bát cháo cho bệnh nhân. Hội Phụ nữ Hàng Bột đã có nhiều nhiều các hoạt động hỗ trợ người bệnh như thế này từ cách đây hơn chục năm. Qua cái thời gian.
Lúc đầu nó cũng là nhỏ lẻ, dần dần cái hoạt động này nó cũng tăng dần lên và đã đưa lại cái hỗ trợ một phần đáng kể cho những người bệnh đang điều trị ở đây. Khi bàn về nồi cháo từ thiện, chị em phụ nữ phường Hàng Bột đều thống nhất là nuôi lợn tiết kiệm. Cứ 20 tháng 10 thì mổ lợn góp về và huy động sự chung tay của các doanh nghiệp đóng trên địa bàn phường Hàng Bột để nồi cháo hoạt động đều đặn và chất lượng.
Để duy trì được hoạt động này, ngoài tấm lòng đối với người bệnh.
Còn là sự thống nhất một lòng của các hội viên chị em phụ nữ của phường trong hoạt động thiện nguyện.
Bởi đây là hoạt động diễn ra hàng tuần, không phải chỉ ngày một, ngày hai.
Nồi cháo của chúng tôi thì do toàn bộ tất cả các cán bộ hội viên của trong hội phụ nữ chúng tôi tham gia.
Đấy là trước đây 6 năm là chúng tôi kêu gọi toàn bộ hội viên.
Tất cả các chi hội cũng như là các hội viên bây giờ đã lan tỏa hết tất cả đến cả những người dân.
Khi họ nghe được cái nồi cháo này của chúng tôi cũng có uy tín và cũng chất lượng.
Thì mọi người cũng cho rằng đây là một cái hoạt động rất là tốt và thiết thực.
Tất cả đến bây giờ là hầu như là các hộ dân, các toàn dân khi nghe được là họ đều tham gia cùng với chúng tôi, bất kể lúc nào.
Sau khi học chỉ thị 05 thì phát động trong chị em ai cũng phấn khởi.
Và đối với đóng góp thì họ không quản ngại và ai cũng được góp phần một chút để là vào với công tác từ thiện.
Và ai cũng muốn đi múc một tí muỗng môi cháo để biết được là cái tấm lòng của mình đối với công việc này.
Cho nên là công việc của chúng tôi đến bây giờ nó thành cái nếp.
Nếp mà năm nay là năm thứ 6 đối với bệnh viện Đống Đa này.
Mỗi bát cháo, gói xôi tuy nhỏ, song chứa đựng bao tâm huyết, tình cảm của những người thực hiện.
Với mong muốn phần nào giúp đỡ.
Cho các bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn, sẻ chia những thiếu thốn về vật chất.
Và tiếp thêm động lực để người bệnh chống chọi với bệnh tật.
Những người dân đến đây khám chữa bệnh còn khó khăn chiếm tỷ lệ tương đối cao.
Do vậy những hoạt động như thế này cũng đã phần nào giúp đỡ về mặt tinh thần.
Cho những người bệnh mà còn khó khăn đến điều trị bệnh viện tôi.
Và cái nồi cháo yêu thương của Hội Phụ nữ phường Hàng Bột.
Cũng là một trong những đơn vị, một cái hành động mà cũng rất là tích cực, thiết thực.
Cho những người bệnh đang điều trị bệnh Đồng Nai của chúng tôi.
Đấy cũng giúp cho bệnh viện chúng tôi tạo cái niềm tin với người bệnh.
Với bệnh viện của đa khoa chúng tôi.
Hội Phụ nữ phường Hàng Bột, quận Đống Đa đã làm nhiều việc tốt.
Đối với bệnh nhân của bệnh viện.
Tôi thấy thế là tôi rất là hoan nghênh tất cả các bác, các cô.
Đã quan tâm đến bệnh nhân của bệnh viện Đống Đa.
Từ nồi cháo yêu thương của Hội Phụ nữ phường Hàng Bột đã tạo nên sự lan tỏa.
Những việc làm tốt đẹp tới cộng đồng. Từ đây nhiều tổ chức cá nhân đã đến với bệnh viện để chung tay.
Những tấm lòng nhân ái được nối dài đến với những người cần được yêu thương và sẻ chia.
Thưa quý vị và các bạn, để người dân được chăm sóc sức khỏe.
Ngay tại cơ sở y tế gần nhất, giảm tải cho tuyến trên.
2 năm gần đây, thành phố Hà Nội tích cực triển khai mô hình.
Trạm y tế hoạt động theo nguyên lý y học gia đình.
Trạm y tế hoạt động theo nguyên lý y học gia đình với 6 nguyên tắc.
Liên tục, toàn diện, phối hợp, dự phòng, gia đình, cộng đồng.
Việc người dân được quản lý chăm sóc sức khỏe ngay tại địa phương.
Là một bước tiến của ngành y tế thủ đô khi người dân được chăm sóc sức khỏe.
Khám chữa bệnh ngay tại tuyến gần nhất. Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Đã 13 năm rồi, bà Lê Thị Toàn, tổ 12, phố Trạm, phường Long Biên.
Quận Long Biên, Hà Nội, sống chung với căn bệnh tiểu đường, cao huyết áp.
Hàng tháng bà vẫn phải khám và cắt thuốc điều trị đều đặn.
Nhà neo người không có điều kiện đi lại xa.
Nên chỉ có cách là bà đến ngay trạm xá của phường.
Trước đây thì chúng tôi lên bệnh viện là bảo hiểm của chúng tôi là ở trên trung tâm.
Nhưng mà trung tâm thì cũng rất tận tình.
Nhưng mà vì điều kiện gia đình.
Chúng tôi không có người đưa đón.
Thì muốn là về đây.
Trạm xá này cũng là các bác sĩ rất tận tình đối với bệnh tật chúng tôi.
Cho nên chúng tôi xin chuyển về đây.
Để ấy cho cái điều kiện của chúng tôi là rất thuận lợi.
Thuốc thang vẫn đầy đủ như bệnh viện thôi.
Chúng tôi cứ thuốc ý là chúng tôi điều trị thấy trong người nó khỏe khoắn là được.
Còn nếu mà chúng tôi có bệnh gì thêm thì là yêu cầu bác sĩ là cho thêm thuốc.
Tại trạm xá, các y bác sĩ rất tận tình và tư vấn kỹ càng.
Chính vì vậy, không chỉ bà Toàn và rất nhiều người bệnh như bà cũng tin tưởng lựa chọn vì gần nhà, tiện đi lại.
Có được sự đổi mới và nâng cao chất lượng khám chữa bệnh tại trạm y tế phường Long Biên.
Là do đơn vị đã thực hiện kế hoạch 271 của Ủy ban Nhân dân quận Long Biên.
Về việc triển khai nâng cao chất lượng khám tại trạm y tế theo nguyên lý y học gia đình.
Trạm đã xây dựng kế hoạch là một đơn vị tham mưu trực tiếp Ủy ban nhân dân phường.
Trong đó, người dân trên địa bàn phường được chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Đặc biệt theo nguyên lý y học gia đình để nâng cao chất lượng.
Bên cạnh đó, đội ngũ cán bộ y tế ở đây gồm 10 người được cử đi tập huấn để nâng cao kiến thức.
Trạm y tế cũng luôn luôn thường trực, cấp cứu và bảo đảm công tác tiêm chủng mở rộng, an toàn thực phẩm.
Khám định kỳ cho người cao tuổi chính sách, học sinh trên địa bàn phường.
Và cũng hàng tháng đánh giá hiệu quả của cán bộ y tế trong công tác khám chữa bệnh.
Theo nguyên lý y học gia đình để đưa vào những tiêu chí nâng cao chất lượng cho người dân.

khám định kỳ cho người cao tuổi chính sách học sinh trên địa bàn phường

theo nguyên lý y học gia đình để đưa vào những tiêu chí nâng cao chất lượng cho người dân

và cũng hàng tháng đánh giá hiệu quả của cán bộ y tế trong công tác khám chữa bệnh
Theo nguyên lý y học gia đình.
Tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2019, toàn quận có 318.996 người sinh sống tại 14 phường.
Trên 292 tổ dân phố, trong đó 31.938 người cao tuổi, 29.556 trẻ em dưới 5 tuổi.
Phụ nữ có thai, 84.005 học sinh.
Hiện tại các trạm y tế trên địa bàn quận đã cơ bản đáp ứng các yêu cầu.
triển khai trạm y tế trên địa bàn quận
Y tế hoạt động theo nguyên lý y học gia đình.
Bắt đầu từ năm 2017 thì với chủ trương của thành phố và trực tiếp là Sở Y tế Hà Nội đã chỉ đạo.
Đối với các trung tâm các quận huyện.
Cái nội dung này thì ban lãnh đạo của trung tâm cũng đã triển khai luôn xuống cho các trạm y tế.
Với những cái hoạt động này thì trước nay thì với cái việc mà khám chữa bệnh.
Cũng còn nhiều bất cập ở dưới trạm y tế cơ sở về nhân lực, về cơ sở vật chất, về thuốc.
Đến hiện nay thì sau khi có cái chỉ đạo của thành phố thì chúng tôi cũng đã nắm được các cái nội dung.
Và chúng tôi cũng đã triển khai thì bước đầu thì toàn bộ những các cái bệnh nhân ở tại các cái tuyến ở cái phòng khám.
Chúng tôi cũng đã phân loại và chúng tôi cũng đưa về với các trạm y tế để các trạm y tế khám chữa bệnh.
Theo mô hình nguyên lý y học gia đình.
Nội dung này thì chúng tôi cũng đã bố trí toàn bộ các nhân lực là các bác sĩ đa khoa đã được học.
Chứng chỉ 3 tháng về nguyên lý y học gia đình và các bác sĩ đã xuống tăng cường xuống cho các trạm y tế.
Để tổ chức việc khám, cấp thuốc trực tiếp cho người bệnh.
Đến giờ nay, từ năm 2017 nay thì cơ bản thì với các trạm y tế thì cái số lượng bệnh nhân cũng đã tăng lên ngày một nhiều.
Và người dân cũng đã tin tưởng bởi vì được khám lập hồ sơ quản lý theo đúng nguyên lý y học gia đình.
Tôi đã triển khai xây dựng kế hoạch và triển khai lập hồ sơ quản lý sức khỏe gia đình năm.
Năm 2017 thì chúng tôi cũng đã lập cái có khám sức khỏe toàn dân.
Chúng tôi đã lập được toàn bộ hồ sơ sức khỏe của nhân dân, toàn bộ nhân dân trong địa bàn phường.
Chúng tôi đã lên được lập vào trong phần mềm quản lý sức khỏe toàn dân.
Sau một thời gian thì trên trung tâm thì chuyển về phường, cho lấy thuốc ở phường.
Thì thấy nó thuận tiện, đỡ phải đi lại.
Đi lại trên kia thì nó vừa xa xôi vừa vất vả.
Thì tuổi già đi lại nó cũng khó.

Nên về đây nó thuận tiện cho mình lấy thuốc được dễ dàng.
Được khám chữa bệnh đây thì cũng như trên trung tâm thôi.
Anh chị em thì cũng nhiệt tình.
Rồi khám thì cho thuốc.
Rồi tư vấn về vấn đề sức khỏe, về ăn kiêng.
Rồi về tập thể dục thể thao.
Nhằm nâng cao chất lượng trạm y tế theo nguyên lý y học gia đình.
Quận Long Biên đã đưa ra mục tiêu cụ thể.
Để phấn đấu thực hiện.
Theo đó, phấn đấu 100% trạm y tế hoạt động theo nguyên lý y học gia đình.
Người dân quận Long Biên được lập hồ sơ quản lý sức khỏe cá nhân.
Xây dựng 14 trên 14 trạm y tế đạt tiêu chí mô hình trạm y tế điểm theo tiến độ.
Năm 2019, 11 trạm y tế Bồ Đề, Thạch Bàn, Phúc Đồng, Phúc Lợi, Gia Thụy, Giang Biên, Ngọc Lâm, Sài Đồng, Thượng Thanh, Long Biên, Cự Khối.
Năm 2020, hai trạm y tế Đức Giang, Việt Hưng.
Năm 2021, một trạm y tế Ngọc Thụy.
Đối với trạm y tế thì các cái chuyên khoa thì nó chưa có đầy đủ hết.
Thì là bệnh nhân cũng khám thì chúng tôi cũng vẫn có khám được những cái ban đầu.
Và có đối với những bệnh nhân mà cần thiết phải xét nghiệm.
Hay là cần những cái chuyên khoa thì chúng tôi sẽ chuyển bệnh nhân lên tuyến trên.
Đối với những bệnh nhân nặng thì mới cần phải chuyển.
Còn lại là có thể là điều trị được tại trạm y tế, các cái thuốc bảo hiểm.
Thì là sẽ có được tăng thêm các loại thuốc bảo hiểm, đầy đủ các loại thuốc.
Theo kế hoạch, thành phố Hà Nội đặt mục tiêu phấn đấu năm 2019 đạt tối thiểu 45% trạm y tế.
Theo mô hình điểm của Bộ Y tế, năm 2020 đạt 80% và năm 2021 đạt 100%.
Để đạt được chỉ tiêu đề ra, Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu các đơn vị cần bố trí bác sĩ đa khoa.
Bác sĩ có chứng chỉ y học gia đình để thực hiện công tác tư vấn, khám bệnh, chữa bệnh cho nhân dân ngay tại trạm y tế.
Thực hiện luân phiên các bác sĩ chuyên khoa của trung tâm y tế hoặc phối hợp với các bệnh viện trên địa bàn xuống các trạm y tế làm việc theo lịch từ 1 đến 2 buổi một tuần.
Đồng thời, các đơn vị cần tổ chức đào tạo tập huấn về chuyên môn cho 100% cán bộ y tế công tác tại trạm y tế về nguyên lý y học gia đình và chăm sóc sức khỏe ban đầu tại trạm.
Cử cán bộ y tế của trạm đi thực hành, nâng cao trình độ chuyên môn tại các bệnh viện.
Khi mà triển khai cái mô hình y học gia đình này tại địa bàn phường này, thực tế là tại trạm y tế phường này, ví dụ như về cái bảo hiểm y tế.
Cái chuyện mà thanh toán nó vẫn còn những cái bất cập.
Ví dụ như những cái bệnh nhân ở đây khám thông thường, những chuyên khoa, ví dụ như tai mũi họng chẳng hạn, là những cái thông thường nữa thì chúng tôi vẫn làm.
Mà tuy nhiên cái việc thanh toán thì lại có những cái vướng mắc.
Thì cũng rất là mong là làm sao mà sẽ thống nhất được và tạo điều kiện để cho trạm y tế thì cái công tác mà thanh toán với bảo hiểm y tế thuận lợi hơn, tốt để cho cả cán bộ y tế, cho người dân người ta được hưởng.
Ở đây thì hầu như là những cái bệnh mãn tính, bởi vì nay theo mô hình bệnh tật.
Thì người đa phần là người cao tuổi thì mắc các cái bệnh mãn tính như là tăng huyết áp, tiểu đường.
Thì cái đối tượng đó thì đa phần là tập trung ở dưới các trạm y tế thì quản lý theo cái bệnh mãn tính.
Để cái mô hình này hoạt động có ngày một hiệu quả hơn thì ngoài cái việc cái công tác chỉ đạo trực tiếp của sở và cái sự phối hợp với ngành bảo hiểm xã hội.
Nó là một cái mà chúng tôi nghĩ rằng là then chốt và để tạo điều kiện cho cơ sở khám chữa bệnh.
Bởi vì bây giờ thì bảo hiểm y tế toàn dân.

Người dân mà đến tiếp cận với các trạm y tế như vậy thì cũng phải cần ngoài cái việc mà trung tâm y tế hỗ trợ về nhân lực.
Thế nhưng về việc thanh quyết toán bảo hiểm y tế thì cũng phải là một cái điều kiện mà rất là thuận lợi.
Thì người dân mới có thể đến để khám chữa bệnh trực tiếp.
Nhằm bảo đảm các điều kiện về cơ sở vật chất của trạm y tế theo nguyên lý y học gia đình.
Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các đơn vị rà soát và đầu tư nâng cấp cơ sở vật chất cho các trạm y tế.
Đồng thời, Ủy ban Nhân dân thành phố cũng đã yêu cầu các đơn vị đẩy mạnh công tác truyền thông tư vấn.
Vận động nhân dân tích cực tham gia các hoạt động để chăm sóc, bảo vệ và nâng cao sức khỏe.
Nâng cao nhận thức của người dân về các nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe và các biện pháp phòng chống đối với từng nguy cơ.
Có như vậy, mục tiêu đề ra về triển khai các trạm y tế mẫu theo nguyên lý y học gia đình mới có thể đạt được.
Góp phần nâng cao công tác khám chữa bệnh cho người dân trên địa bàn thủ đô.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình tuần này.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo của Thủ đô ngày mới.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.